Có hiệu lực từ ngày 10 tháng 4, Nghị định 20/2019 sửa đổi, bổ sung quy định về tính lệ phí trước bạ đã thay đổi cách tính loại lệ phí này đối với xe tải van, xe bán tải.
Điều này đồng nghĩa với việc từ sau ngày 10 tháng 4, phí trước bạ đối với những loại xe này sẽ tăng thêm hàng chục triệu đồng.
Theo Nghị định 20, những loại xe 5 chỗ ngồi trở xuống có khối lượng chuyên chở cho phép dưới 1.500 kg, mức thu lệ phí trước bạ lần đầu sẽ bằng 60% mức lệ phí trước bạ của ô tô con.
Ở lần nộp lệ phí trước bạ thứ hai trở đi, mức thu là 2% và áp dụng thống nhất trên toàn quốc. Mức đóng này cao hơn so với hiện hành là rất nhiều.
Cụ thể, mức lệ phí trước bạ xe bán tải đang phải chịu là 2% và tới đây mức đóng này có thể cao hơn 3 đến 4 lần.
Chẳng hạn, phí trước bạ ô tô con là 10% thì mức phí với xe tải van sẽ là 6%, tăng gấp 3 lần so với hiện tại. Đồng nghĩa số tiền nộp thêm tăng vài chục triệu đồng tùy từng mẫu xe. Thuế và phí Việt Nam rất là cao. Hiện tại một cái đầu xe về với Việt Nam bây giờ phải chịu 3 mức loại thuế. Thứ nhất là thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế nhập khẩu và thứ cuối cùng là thuế VAT. Và một cái thuế nữa mà khi mà người người sử dụng muốn đăng ký được xe đó thuế trước bạ. Nếu tính ra là 4 loại phí và thuế. Phí chưa nói, đây là một thuế thôi anh ạ. Dạ. Thì hiển nhiên là khi mà một cái xe về Việt Nam không phải là có thể là sử dụng ngay mà phải đóng thuế. Cũng theo nghị định này, xe con.
Phí trước bạ lần đầu là 10%. Trường hợp cần áp dụng mức thu cao hơn cho phù hợp với điều kiện thực tế tại từng địa phương, Hội đồng Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định điều chỉnh tăng nhưng tối đa không quá 50% quy định chung.
Như vậy, mức thu tối đa ở các tỉnh, thành phố có thể áp dụng là 15%. Điều này đã cho các địa phương thêm nhiều quyền hạn thực tế.
Trong việc áp dụng phí trước bạ đối với xe đăng ký trên địa bàn.
Việc chính phủ chính thức tăng phí trước bạ xe bán tải bằng 60% mức thu xe con là kết quả của đề xuất mà Bộ Tài chính đưa ra hồi tháng 9 năm 2000.
Theo các chuyên gia trong ngành, động thái của cơ quan chức năng ngoài việc tăng thu ngân sách còn hạn chế dòng xe bán tải hiện đang tăng trưởng rất nóng tại Việt Nam.
Trên thực tế, xe bán tải là một trong những sản phẩm hút khách nhiều nhất trong năm qua ở thị trường ô tô Việt Nam.
Nó vừa có tính tiện dụng, vừa chở người, vừa chở hàng, kèm ưu đãi phí trước bạ chỉ có 2%, khiến nhiều khách hàng.
Chọn xe bán tải thay vì những dòng sản phẩm khác. Chính vì thế, khi nghị định mới ra đời, các hãng có xe bán tải đã tỏ ra e ngại khi phí trước bạ mới có thể hạn chế sức hút của dòng xe này.
Tính từ năm 2012 đến năm 2017, doanh số xe bán tải liên tục tăng trưởng dương, bình quân là khoảng 16.300 xe trên một năm tiêu thụ.
Riêng năm 2018, do ảnh hưởng của Nghị định 116, doanh số phân khúc này giảm khoảng 25% so với năm 2017.